Xin kính chào quý vị khán giả của bản tin 113 online.
Mở đầu bản tin trưa nay là thông tin liên quan đến vụ án công ty AIC.
Và Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế thuộc Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã tiến hành bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Lã Tuấn Hưng, Tổng Giám đốc Tổng Công ty Cổ phần Sông Hồng.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngày 20 tháng 9 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế thuộc Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị liên quan.
Đồng thời đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Lã Tuấn Hưng, Tổng Giám đốc Tổng Công ty Cổ phần Sông Hồng.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự.
Ngày hôm qua 8 tháng 1, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Hà Việt Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Cửa Cạn, thành phố Phú Quốc.
Và Võ Duy Phong, cán bộ địa chính xã Cửa Cạn có hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Nên vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Cơ quan điều tra cũng đồng thời tiến hành khám xét các địa điểm liên quan đến hai đối tượng.
Để phục vụ cho công tác điều tra.
Quá trình điều tra xác định Hà Việt Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã và Võ Duy Phong.
Cán bộ địa chính xã đã thiếu trách nhiệm trong việc kiểm tra, xác minh nguồn gốc của ba thửa đất.
Trên địa bàn xã Cửa Cạn, dẫn đến xác nhận sai thực tế nguồn gốc đất.
Thời điểm sử dụng đất kê khai trong hồ sơ đăng ký cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hà Việt Hùng và Võ Duy Phong với vai trò chính được Ủy ban nhân dân xã Cửa Cạn giao trách nhiệm.
Nhưng đã tổ chức thu thập ý kiến của người từng cư trú cùng thời điểm bắt đầu sử dụng đất.
Và những người cung cấp thông tin không đúng sự thật, làm giả mạo sai lệch hồ sơ.
Dẫn đến việc Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc, nay là thành phố Phú Quốc.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất sai đối tượng.
Đất do nhà nước quản lý đã được xét duyệt cấp cho đối tượng không đủ điều kiện.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, đã chuyển dịch tài sản do nhà nước quản lý.
Thành tài sản của cá nhân, không đủ điều kiện cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Gây thiệt hại cho nhà nước số tiền trên 31 tỷ đồng.
Trốn thuế trên 9 tỷ đồng, Nguyễn Văn Hải, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Xây dựng Bảo Trang Cà Mau vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau bắt tạm giam.
Đồng thời khám xét nơi ở, nơi làm việc để thu thập tài liệu chứng cứ có liên quan.
Theo hồ sơ của vụ án, Nguyễn Văn Hải mua cát san lấp của các xà lan bán trôi nổi trên thị trường.
Không có hóa đơn, sau đó mua hóa đơn của các công ty do Nguyễn Vũ Hoàng thành lập để hợp thức hóa.
Kê khai báo cáo thuế gây thất thoát ngân sách nhà nước hơn 9,1 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau cũng đã thực hiện lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Vũ Hoàng về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với ba đối tượng là thành viên của nhóm có tên gọi Giao thông Văn minh 26.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó đối tượng Vũ Thái Sơn là giảng viên trường Đại học Tây Bắc.
Nhóm team giao thông văn minh 26 được lập và hoạt động với mục đích là đăng bài chặt chẽ.
Tuân thủ pháp luật, không gây phản cảm, không vi phạm thuần phong mỹ tục.
Quá trình hoạt động, nhóm này đã góp phần phản ánh được một số hình ảnh đẹp trong tham gia giao thông.
Việc chấp hành tuyên truyền luật giao thông đường bộ.
Tuy nhiên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La phát hiện ba đối tượng Sơn, Thường và Lâm.
Cùng một số đối tượng khác lợi dụng là thành viên của nhóm.
Đã đi quay video, chụp ảnh hoạt động tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông trật tự.
Nhằm gây nhũng nhiễu, can thiệp trái pháp luật vào việc thực thi nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Các đối tượng còn đưa ra thông tin gian dối, có nhiều mối quan hệ, quen biết với lực lượng cảnh sát giao thông trật tự.
Của công an tỉnh Sơn La có khả năng làm luật, bao luật, làm cho một số chủ phương tiện, người lái xe tin và đã đưa tiền cho các đối tượng.
Qua hành vi trên thì tôi nhận thấy rằng là đó là hành vi sai trái, vi phạm pháp luật.
Căn cứ đơn tố giác của công dân và tài liệu xác minh thu thập, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can đối với Vũ Thái Sơn, trú tại phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La, là giảng viên trường Đại học Tây Bắc.
Thường, trú tại thị trấn Nông Trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu và Vi Văn Lâm, trú tại xã Triềng Cang, huyện Sông Mã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xâm phạm quyền tác giả, quyền liên quan, ba đối tượng là Phan Ngọc Tuấn, chú tỉnh Quảng Bình và Ngô Quang Huy, Nguyễn Thành Nhân cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Cơ quan công an bước đầu xác định từ năm 2019.
Phan Ngọc Tuấn đã mua mã nguồn và chỉnh sửa tạo lập điều hành ba website gồm bilutvt.net, tv2h.org, animeful.net.
Để trình chiếu phát tán phim mà không được sự cho phép của nhà sản xuất, chủ sở hữu quyền tác giả, quyền liên quan.
Nhằm thu lợi bất chính qua hình thức quảng cáo trên website.
Phan Ngọc Tuấn liên hệ thuê Ngô Quang Huy, Nguyễn Thành Nhân làm nhân viên.
Cùng thực hiện việc tải, chỉnh sửa, phát tán, trình chiếu phim trái phép.
Ước tính từ năm 2019 đến nay.
Thông qua việc phát quảng cáo trên các website phát tán phim lậu do mình quản lý.
Phan Ngọc Tuấn thu được số tiền khoảng 3 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên vừa tạm giữ hai đối tượng.
Để điều tra về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Hai đối tượng bị tạm giữ gồm Hoàng Ngọc Quang, chú huyện Đồng Hỷ và Hà Thu Hiền, chú tại tỉnh Phú Thọ.
Theo điều tra, vào tháng 7 năm hai nghìn.
Quang được công ty cổ phần thương mại và liên kết.
Nano có địa chỉ tại thành phố Hà Nội.
Phân công làm quản lý phòng giao dịch của công ty tại Thái Nguyên.
Còn Hà Thu Hiền là đại diện về mặt pháp luật.
Tháng 12 năm 2023, khi biết Quang và một nhân viên làm việc tại phòng giao dịch.
Chưa được cấp chứng chỉ huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy.
Nên Hiền đã yêu cầu Quang và nhân viên trên cung cấp thông tin.
Rồi đặt mua ba giấy chứng chỉ huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy giả trên mạng.
Với giá 900.000 đồng một giấy.
Số giấy tờ trên sau đó được Quang đem đến công an phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Thái Nguyên.
Để hoàn thiện hồ sơ xin cấp giấy chứng nhận đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Cho địa điểm kinh doanh.
Tại đây, công an phường nghi vấn tiến hành xác minh và xác định.
Các giấy tờ chứng chỉ trên là giả.
Hiền và Quang cũng thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Lực lượng chức năng còn thu giữ 3 chứng chỉ đào tạo giả của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Vừa chủ trì phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Long An và Công an tỉnh Long An.
Đấu tranh thành công chuyên án triệt phá đường dây vận chuyển ma túy từ Campuchia.
Về Việt Nam tiêu thụ.
Cụ thể, tối ngày 3 tháng 1 tại huyện Tân Hưng, tỉnh Long An.
Lực lượng bộ đội biên phòng Long An phối hợp với cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Long An và công an huyện Tân Hưng.
Bắt giữ Nguyễn Trường Thành, chú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 12 bánh heroin, một xe ô tô.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa ngăn chặn kịp thời nhóm thanh niên.
Từ 15 đến 20 tuổi tham gia gây dối trật tự công cộng bằng nhiều hung khí nóng.
Do xích mích với một người có tên là Lê Toàn trên mạng xã hội Facebook.
Ngô An Tuấn Vũ, chú tỉnh Lâm Đồng đã hẹn gặp người này để giải quyết mâu thuẫn.
Đêm ngày 6 tháng 1, Vũ lôi kéo một nhóm gồm 15 thanh niên.
Mang theo nhiều hung khí đến điểm hẹn.
Khi bắt gặp một số người chạy hướng ngược lại, nghĩ đây là nhóm của Lê Toàn.
Nhóm Vũ đã đuổi theo và ném hung khí vào những người này.
Đến nay, Công an thành phố Đà Lạt đã xác định được toàn bộ số đối tượng tham gia.
Và thu giữ nhiều loại hung khí mà các đối tượng đã sử dụng.
Cùng với lực lượng công an toàn quốc, từ ngày 15 tháng 12 năm 2023.
Đến ngày 29 tháng 2 năm 2024, Công an tỉnh Bắc Kạn đã triển khai.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024, sau 15 ngày ra quân đã đạt được nhiều kết quả.
Ngay trong ngày đầu giao quân, công an nhiều đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Đã lập công xuất sắc, điển hình phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với Công an phường Hoàng Diệu.
Thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình phá thành công chuyên án.
Bắt giữ đối tượng Lê Thanh Tuấn sinh năm 1989, trú tại tỉnh Thái Bình.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Tuấn đã lừa nhiều người ở tỉnh Bắc Kạn chuyển tiền đặt cọc vào các tài khoản do Tuấn cung cấp.
Để mua các mặt hàng có giá thấp hơn thị trường.
Sau đó Tuấn chặn liên lạc và chiếm đoạt số tiền khoảng 18 triệu đồng.
Cũng trong ngày đầu ra quân, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
khởi tố bị can và bắt tạm giam phạm văn toàn sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1986, trú tại thành phố Bắc Kạn về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Lực lượng công an tỉnh sẽ tập trung vào một là cái công tác phòng ngừa.
Tuyên truyền sâu rộng đến quần chúng nhân dân.
Nâng cao ý thức cảnh giác phòng ngừa với các loại tội phạm về trật tự xã hội.
Huy động cả hệ thống chính trị cùng vào cuộc để.
và đảm bảo an ninh trật tự
và đảm bảo an ninh trật tự với các loại tội phạm về trật tự xã hội
Lực lượng công an sẽ trực tiếp tập trung và đấu tranh với các loại tội phạm.
Về hình sự, kinh tế, ma túy.
Từ ngày 15 tháng 12 đến ngày 29 tháng 12 năm 2023.
Lực lượng công an toàn tỉnh tập trung điều tra, khám phá 14 trên 16 vụ.
Đạt tỷ lệ 87.
Vụ tội phạm rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 100%.
Khởi tố 16 vụ 25 bị can.
Kết luận điều tra chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị truy tố 10 vụ 10 bị can.
Xử phạt vi phạm hành chính 5 vụ, 13 trường hợp, số tiền hơn 25 triệu đồng.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phát hiện 646 trường hợp vi phạm, tạm giữ 315 xe ô tô, mô tô, xe máy.
Phạt 646 trường hợp số tiền hơn 1,4 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe có thời hạn 151 trường hợp.
Chúng tôi đã nghiêm túc thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo bộ, giám đốc công an tỉnh.
Và triển khai một số những nhóm hành vi phạm liên quan.
Đến trực tiếp tai nạn giao thông.
Trong đó thì chúng tôi tập trung để ý nhất là tình trạng người điều khiển phương tiện.
Là vi phạm về nồng độ cồn.
Và quá trình triển khai thực hiện thì là chúng tôi đã triển khai từ rất là sớm.
Trước hết là chúng tôi là làm tốt công tác tuyên truyền, vận động quần chúng nhân dân.
Làm sao mà thực hiện nghiêm túc những cái quy định của pháp luật.
Về sử dụng bia rượu khi tham gia giao thông.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 đang đến gần.
Toàn lực lượng công an tỉnh Bắc Kạn với quyết tâm cao.
Nỗ lực triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp.
Phát huy vai trò nòng cốt trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Để người dân vui xuân đón Tết an toàn thuận lợi.
Sáng ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với hai bị cáo là Nguyễn Duy Sơn, chú tại huyện Thoại Sơn.
Và Trương Thành Thẳng, chú tại huyện Chợ Mới.
Cùng với tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Theo cáo trạng vào đêm ngày 18 tháng 4 năm 2021.
Sơn và Thẳng điều khiển ghe đến sông Hậu, đoạn thuộc xã Bình Thủy, huyện Châu Phú.
Hút cát trái phép. Khi hút được khoảng 10 mét khối.
Thì các đối tượng bị lực lượng công an tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Trước đó, hai đối tượng cũng đã bị công an tỉnh An Giang xử phạt hành chính.
Về hành vi khai thác khoáng sản mà không có dây phép của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Đến ngày 15 tháng 8 năm 2023, Sơn và Thẳng bị khởi tố điều tra.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Duy Sơn 9 tháng tù và Trương Thành Thẳng 7 tháng tù.
Cùng về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Riêng đối tượng Nguyễn Văn Dũng, cơ quan công an đã đề nghị.
Ủy ban nhân dân huyện Châu Phú ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với số tiền 25 triệu đồng.
Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự.
Đối với đối tượng Trương Mỹ Hằng, chú tỉnh Đồng Nai.
để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ trái phép.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an huyện Định Quán.
Bắt quả tang đối tượng Hằng đang vận chuyển 100 hộp pháo nổ trái phép.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Hằng, cơ quan công an phát hiện thêm 4 hộp pháo.
Tổng trọng lượng pháo mà cơ quan công an đã thu giữ là 150 kg.
Qua đấu tranh bước đầu, đối tượng Hằng khai nhận.
Mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch tại tỉnh Bình Phước.
Rồi vận chuyển về bán kiếm lời thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Vâng, càng gần.
Tết Nguyên đán thì tình hình tội phạm vi phạm pháp luật.
Về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo lại càng gia tăng mạnh.
Tại Hải Phòng thì nhiều vụ vi phạm về vật liệu nổ, vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đã được các đơn vị chức năng đấu tranh ngăn chặn.
Từ đó góp phần giúp nhân dân đón Tết trong yên bình.
Đây là 16,4 kg pháo nổ mà công an quận An Hưng, thành phố Hải Phòng.
Vừa bắt quả tang trong hai vụ do hai đối tượng Đồng Văn Quang.
Và Phạm Việt Hùng đang trên đường đi tiêu thụ.
Bị lực lượng chức năng phát hiện.
Hiện lãnh đạo công an huyện An Dương đang chỉ đạo các đội điều tra.
Khẩn trương điều tra giải quyết theo thủ tục rút gọn.
Và phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân, Tòa án Nhân dân.
Đưa vụ việc ra xét xử lưu động.
Tại các địa phương để nhằm phòng ngừa, răn đe giáo dục chung.
Tại quận Hải An, lực lượng công an cũng đã.
Phối hợp với các cấp chính quyền tổ chức hội nghị cao điểm.
Về vận động thu hồi, quản lý và phòng ngừa.
Với các hành vi vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ và pháo.
Giao trách nhiệm cho từng tổ dân phố.
Và có ký cam kết giữ tuyệt đối an toàn địa bàn của mình.
Chúng tôi cũng nhận thức được cái việc này là rất cần thiết.
Cho nên trong các cuộc họp chi bộ cũng như họp các đoàn thể và nhân dân.
Chúng tôi đã tăng cường phổ biến tuyên truyền.
Để nhân dân hưởng ứng và thực hiện tốt cái chủ trương của Bộ Công an.
Hải An là một địa bàn có 8 phường.
Trong đó có 4 phường là tuyến biên phòng biển, biên giới biển.
Và đây là một cái con đường mà chính để mà cái việc pháo đèn trời.
Cũng như là cái vũ khí vật liệu công cụ hỗ trợ thẩm thấu vào trong địa bàn quận.
Và chúng tôi xác định cái tính chất phức tạp của địa bàn như vậy.
Để kiểm soát nắm chắc tình hình trên địa bàn.
Thì chúng tôi đã thực hiện tốt cái công tác phối hợp.
Với các cơ quan ban ngành và đặc biệt là đối với lực lượng biên phòng và các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố.
Thì chúng tôi cũng thành lập các tổ công tác, các đoàn kiểm tra liên ngành.
Để triển khai làm sao phủ kín địa bàn.
Và kiểm soát được cái tình hình diễn biến trên địa bàn.
Theo thống kê, từ ngày 15 tháng 12 năm 2022 đến nay.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Công an thành phố Hải Phòng.
Đã thu hồi qua vận động được 71 súng tự chế, một súng quân dụng.
Viên đạn các loại, gần 500 kg pháo.
Tuần tra kiểm soát phát hiện hơn 10 vụ việc về vũ khí vật liệu nổ.
Và công cụ.
Hỗ trợ trên địa bàn.
Lực lượng công an của chúng tôi còn rất là mỏng. Đấy.
Nhưng với huy động sức mạnh của các tổ chức chính trị xã hội.
Sẽ vào cuộc làm công tác phát hiện và công tác cung cấp thông tin.
Cũng như công tác góp phần vào công tác đấu tranh phòng ngừa.
Để làm sao cho nhân dân được giữ được cái bình yên.
Đối với khó khăn vất vả đến đâu.
Nhưng lực lượng công an chúng tôi cũng bám sát địa bàn.
Dù rằng còn rất mỏng nhưng rất nhiều cái công việc đan xen.
Nhiều cái lĩnh vực khác nhau.
Nhưng chúng tôi cố gắng để làm sao để đạt được cái mục đích cao nhất.
Về công tác đấu tranh và phòng ngừa với tội phạm.
Vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và pháo.
Cũng như đèn trời trong dịp Tết Nguyên đán năm 2024.
Tăng cường quản lý vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Thời gian qua trên toàn thành phố Hải Phòng.
Đã góp phần đắc lực hạn chế tội phạm sử dụng vũ khí nóng.
Hung khí nguy hiểm để gây án.
Đồng thời phòng ngừa và làm giảm tội phạm.
Góp phần giữ gìn an ninh trật tự.
Nhất là dịp Tết đến xuân về.
Một thông tin từ Gia Lai.
Dập tắt đám cháy tại phòng trọ lúc rạng sáng.
Lực lượng công an đã phát hiện ba người tử vong.
Gồm hai nữ giới và một nam giới.
Đến sáng ngày hôm nay, công an thị xã An Khê.
Tỉnh Gia Lai vẫn đang phong tỏa hiện trường.
Để điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 1 giờ 50 phút cùng ngày.
Tại một phòng trọ trên đường Hoàng Hoa Thám.
Phường An Tân, thị xã An Khê.
Xảy ra vụ cháy lớn.
Lực lượng chức năng nhận thông tin đã nhanh chóng.
Triển khai tới hiện trường.
Do cửa cuốn phòng trọ bị khóa, lực lượng chức năng.
Đã phải phá cửa để dập lửa.
Sau khi vào bên trong đã phát hiện ba nạn nhân tử vong.
Ở nhà vệ sinh gồm chị Nguyễn Thị Tuyết Vân.
Tuổi, Trịnh Thị Khánh Huyền.
Tuổi và người đàn ông chưa rõ danh tính.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 10.
Ngày 3 tháng 2 năm 2000.
Đối với đối tượng Bùi Văn Luyến.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Hộ khẩu thường trú tại xã Thạch Sơn.
Huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Họ tên bố Bùi Văn Lô.
Họ tên mẹ Bùi Thị Vởi.
theo điều một trăm hai mươi ba
Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Sửa đổi bổ sung năm 2000.
Người phạm tội giết người.
Có thể bị phạt tù từ 7 năm.
Đến tử hình.
Bị cấm hành nghề.
Hoặc làm công việc nhất định.
Từ 1 năm đến 5 năm.
Phạt quản chế hoặc cấm cư trú.
Từ 1 năm đến 5 năm.
Đối với tội giết người.
Trường hợp người chuẩn bị phạm tội.
Vẫn được xem là có tội.
Và có thể bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 27.
Ngày 14 tháng 11 năm 2000.
Đối với đối tượng Trịnh Mạnh Hùng.
Sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Thanh Phúc.
Xã Cẩm Phú, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m65.
Và có nốt ruồi cách 2 cm.
trên đuôi lông mảy trái.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã số.
Ngày mười tám tháng 7 năm 2023.
Của công an thành phố Thanh Hóa.
Tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Lê Văn Phượng.
Sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú.
Tại thôn 1 xã Quảng Minh.
Thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Văn Tuy.
Sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú.
Tại xã Thạch Cẩm, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Ra quyết định truy nã số
Năm ngày 20 tháng 6 năm 2000.
Cũng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cố ý gây thương tích.
Là hành vi cố ý xâm phạm thân thể.
Gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Dưới dạng thương tích cụ thể.
Hành vi cố ý gây thương tích.
Là hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Xâm phạm quyền được tôn trọng.
Và bảo vệ sức khỏe của người khác.
Theo điều 134 Bộ luật hình sự.

Người phạm tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Có thể bị phạt cải tạo không giam giữ.
Đến 3 năm, phạt tù đến 20 năm.
Tù trung thân.
Tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.